Tiếp tục chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của đoàn cấp cao Việt Nam.
Chiều ngày 22 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh, lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Đại diện một số doanh nghiệp Việt Nam đã tới dự lễ khai trương công ty trách nhiệm hữu hạn T và T Nga.
Công ty con thuộc tập đoàn T&T Group.
Sự kiện này đánh dấu bước phát triển mới trong lĩnh vực thương mại và đầu tư.
Mở rộng hoạt động kinh doanh ra nước ngoài của tập đoàn.
Kết thúc buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các cơ quan chức năng hai nước đã long trọng cắt băng khai trương.
Chính thức đưa công ty trách nhiệm hữu hạn T&T Nga đi vào hoạt động.